Cục Quản lý đăng ký kinh doanh Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố dữ liệu về tình hình đăng ký doanh nghiệp 8 tháng năm 2000.
Đáng chú ý hơn cả là các doanh nghiệp gặp khó khăn phải dừng hoạt động hay là giải thể có xu hướng tăng mạnh so với cùng kỳ.
Cụ thể, trong 8 tháng năm 2018, có tới 72.340 doanh nghiệp dừng hoạt động hoặc phải giải thể, phá sản.
Trong đó có hơn 63 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động, tăng hơn 38%.
Doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng kinh doanh có thời hạn tăng hơn.
25, 9 doanh nghiệp đã hoàn tất thủ tục giải thể, tăng gần 18% so với cùng kỳ năm trước.
Số lượng doanh nghiệp này tương đương khoảng 82,76% tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, số lượng doanh nghiệp chờ giải thể trong 8 tháng qua tăng mạnh là vì từ tháng 4 đến nay.
Các doanh nghiệp đang tích cực chuẩn hóa, làm sạch dữ liệu về doanh nghiệp.
Trong quá trình rà soát này, những doanh nghiệp đã thành lập từ lâu nhưng không còn hoạt động được chuyển sang tình trạng chờ giải thể.